Tỉnh Hà Giang và đại diện Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam đã tiến hành ký kết khung hợp tác chiến lược giai đoạn 2020-2025.
Lễ ký kết nhằm thiết lập một mối quan hệ hợp tác chiến lược toàn diện.
Bao gồm các hoạt động cho vay và nghiên cứu giúp tỉnh Hà Giang phát triển.
Hai bên chia sẻ cam kết hướng đến tăng trưởng phát triển toàn diện bền vững với mục tiêu phát triển kinh tế xã hội tỉnh Hà Giang.
Giai đoạn 2020-2025, tầm nhìn đến năm 2045.
Ngân hàng Thế giới sẽ giúp Hà Giang tư vấn phản biện đối với quy hoạch của tỉnh.
Tư vấn chiến lược phát triển du lịch xanh, sạch, bền vững, tạo điều kiện thúc đẩy hoạt động hợp tác trong các lĩnh vực ưu tiên.
Mà hai bên cùng quan tâm như phát triển con người, nông nghiệp, du lịch, bảo vệ môi trường, biến đổi khí hậu.
Quản lý tài nguyên thiên nhiên, phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng và tiết kiệm năng lượng.
Các nội dung trong khung hợp tác chiến lược sẽ được Hà Giang đưa ra trong báo cáo chính trị Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 17 sắp tới.